Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn Bộ Công an cho biết, trong 9 tháng đầu năm 2019.
Cả nước xảy ra gần 3.000 vụ cháy, làm chết 73 người, bị thương 163 người, thiệt hại về tài sản 1.590 tỷ đồng.
Cũng trong thời gian này, toàn quốc xảy ra 24 vụ nổ, làm chết 5 người, bị thương 24 người, thiệt hại về tài sản 388 triệu đồng.
So với cùng kỳ năm 2017, số vụ cháy và số người chết đã giảm, số thiệt hại về tài sản giảm 199 tỷ đồng.
Các vụ cháy lớn xảy ra thời gian qua gồm vụ cháy công trình đang thi công thuộc dự án nhà máy nhiệt điện Duyên Hải 3.
tại xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh, gây thiệt hại về tài sản khoảng 105 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do hàn cắt kim loại.
Vụ cháy trung cư Carina Plaza ngày 23 tháng 3 tại số 1648 đường Võ Văn Kiệt, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
khiến 13 người chết, 51 người bị thương.
Các vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người chủ yếu xảy ra tại khu trung cư, nhà dân.
Có kết cấu theo dạng nhà ống, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Hầu hết các công trình này đều không đảm bảo yêu cầu về an toàn phòng cháy chữa cháy.